Nhu cầu về quê của người dân tại các tỉnh thành phía Nam vẫn đang ở mức cao.
Và ngay lập tức nhiều đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội liên lạc với những người có nhu cầu.
Rằng muốn về quê phải chuyển khoản một số tiền để được đưa đón.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông tin đó hoàn toàn là những thông tin giả mạo.
Thời gian gần đây đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội được lập ra với danh nghĩa là Hội Đồng Hương.
Chuyến xe nghĩa tình của các tỉnh thành phố trên cả nước đã gọi điện thoại để lừa gạt người dân.
Nhằm lấy thông tin cá nhân và yêu cầu chuyển khoản số tiền để được đưa đón về quê.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết những thông tin đó hoàn toàn là giả mạo.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm không thu bất cứ khoản chi phí nào, đồng thời yêu cầu người dân hết sức cảnh giác.
Người dân nếu phát hiện trường hợp nghi ngờ giả mạo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm hay bất cứ tổ chức nào.
Đề nghị thu phí thì hãy báo ngay cho cơ quan công an.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh có đăng ký hộ khẩu.
Tạm trú, di chuyển trong trường hợp cấp thiết đi đến các tỉnh thành phố hoặc từ các tỉnh thành phố trở về tp hcm.
Từ ngày 1 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh đã có văn bản hướng dẫn người dân có nhu cầu hỗ trợ di chuyển.
Người dân có thể đăng ký trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tại địa chỉ thông tin-sgtvt tphcm gov vn.
Gạch chéo dịch vụ công.
Gạch chéo đăng ký di chuyển.